Về ý thức chấp hành pháp luật trong lĩnh vực này của mọi người trong trong cộng đồng mạng. Vâng, thưa luật sư, vậy thì đối với những người là nạn nhân của những livestream lệch chuẩn tiêu cực như vậy thì họ sẽ được pháp luật bảo vệ như thế nào ạ? Những cái chủ thể mà bị các cái hành vi livestream mà xâm phạm đến cái quyền và lợi ích hợp pháp, có thể về vật chất hoặc là về tinh thần, thì ngoài các cái hình thức tùy theo tính chất mức độ hình thức có thể xử lý hình sự, xử lý hành chính, thì ngoài ra có thể khởi kiện dân sự ra tòa án nhân dân có thẩm quyền để yêu cầu bồi thường những thiệt hại về vật chất, về tinh thần và có thể buộc công khai xin lỗi tại tòa án nhân dân.
Vâng, để đi đến việc mà chúng ta có thể hạn chế và thậm chí là ngăn chặn những livestream lệch chuẩn tiêu cực như thế này có thể xuất hiện và tràn lan trên mạng xã hội thì theo luật sư chúng ta cần phải có những cái biện pháp cụ thể như thế nào?
Theo tôi, cái biện pháp đầu tiên quan trọng nhất là chúng ta phải hoàn thiện hệ thống pháp luật, điều chỉnh trong lĩnh vực này, rồi chúng ta hoàn thiện hệ thống pháp luật trong vấn đề mà xử lý và răn đe, tức là những cái công cụ của chúng ta.
Vấn đề thứ hai là chúng ta phải tuyên truyền phổ biến pháp luật trong đời sống xã hội chúng ta một cách nghiêm.
Và nghiêm khắc. Nếu những cái hiện tượng tiêu cực thì bất kể ai, bất kể tổ chức cơ quan nào cũng có quyền lại ra vấn đề này để đề nghị các cơ quan bảo vệ pháp luật vào cuộc và xử lý. Và vấn đề thứ ba là chúng ta phải áp dụng pháp luật một cách nghiêm túc. Chúng ta phải nhanh chóng, các cơ quan bảo vệ pháp luật phải nhanh chóng vào cuộc. Thấy những hiện tượng này là phải vào cuộc, không thờ ơ, vào cuộc ngay. Chúng ta áp dụng pháp luật, chúng ta xử lý nghiêm túc.
Để hướng tới những cái mục đích răn đe, phòng ngừa chung trong xã hội và lập lại một cái trật tự trên không gian mạng.
Xin cảm ơn luật sư với những phân tích cụ thể vừa rồi.